Chính phủ vừa ban hành quy định về việc quản lý khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất nhập cảnh, dịch vụ công trực tuyến phục vụ cấp quản lý, kiểm soát hộ chiếu của công dân Việt Nam, kiểm soát xuất nhập cảnh bằng cổng kiểm soát tự động.
chính phủ vừa ban hành quy định về việc quản lý khai thác thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất nhập cảnh dịch vụ công trực tuyến phục vụ cấp quản lý kiểm soát xuất nhập cảnh bằng cổng kiểm soát tự động
Dịch vụ công trực tuyến trên cho phép tiếp nhận thông tin tờ khai đề nghị cấp hộ.
Chiếu, đặt lịch hẹn và hỗ trợ cung cấp thông tin hướng dẫn trình tự thực hiện cấp hộ chiếu, tra cứu trạng thái, kết quả xử lý đề nghị cấp hộ chiếu.